Phải chịu những ảnh hưởng tiêu cực của thời tiết, mà cụ thể là đợt rét đậm rét hại xảy ra vào đầu tháng 12 vừa qua.
Tại tỉnh Sơn La, sương muối xuất hiện khiến cho hơn 1.000 hectare cà phê tại đây bị cháy.
Chính những thay đổi cực đoan của thời tiết như vậy khiến cho nhiều người trồng cà phê rơi vào hoàn cảnh có thể mất trắng vụ cà phê năm nay.
Gia đình chị Lò Thị Sương, xã Triềng Ban, huyện Mai Sơn đang khẩn trương thu hoạch những quả cà phê còn bán được.
Khi những cây cho ra quả bị cháy bởi sương muối.
Tán cây, lá và quả đều ngừng sinh trưởng bởi sương muối gây ra.
Nguồn thu của gia đình chị trông chờ vào 1 hectare cây cà phê này mà nay đều bị cháy hỏng.
Khiến gia đình chị Sương cũng như nhiều hộ gia đình trồng cà phê khác không khỏi lo lắng.
Bây giờ thì kinh tế nhà tôi thì cũng dựa vào cây cà phê này thôi.
Bây giờ thì nhà tôi thì mất trắng hết cây cà phê.
Đợt rét đậm vừa qua đã gây tổn thất lớn cho ngành nông nghiệp và những hộ nông dân.
Sản xuất cà phê.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La. Hơn 1.000 hectare cà phê bị cháy với sản lượng thiệt hại khoảng trên 3.000 tấn do ảnh hưởng của sương muối.
Lãnh đạo ngành nông nghiệp và chính quyền các địa phương bị ảnh hưởng đã trực tiếp xuống hiện trường động viên bà con.
Và hướng dẫn người dân các biện pháp khắc phục hậu quả ban đầu do sương muối gây ra.
Phía ngành cũng đã có thông báo về tình hình diễn biến của thời tiết và có cảnh báo đối với các cái về việc phòng chống rét cho cây trồng vật nuôi.
Và ngay sau khi mà sương muối xảy ra thì sở.
Cũng như là Chi cục Trồng trọt bảo vệ thực vật cũng đã có các cái văn bản hướng dẫn đối với các người dân trong cái việc là phòng chống rét cho cây trồng vật nuôi.
Và xử lý đối với các cái giải pháp đối với cái diện tích cà phê bị sương muối.
Có thể thấy, đợt rét đậm rét hại vừa qua đã khiến nhiều hộ gia đình tại tỉnh Sơn La không kịp xoay sở.
Chỉ sau một đêm, công sức, nguồn kinh tế đầu tư cho cây cà phê gần như mất trắng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của nhân dân.
Do vậy ngay lúc này rất cần có thêm sự quan tâm, phương án hỗ trợ giúp bà con khắc phục khó khăn, ổn định sản xuất.